Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội tổ chức giao ban trực tuyến quận huyện.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tiếp tục cho học sinh trên địa bàn nghỉ học đến hết ngày 1 tháng.
Học sinh Hà Nội sẽ trở lại trường học vào ngày hai.
Tại cuộc họp trước tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, ba sở là Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Sở Y tế Hà Nội đã thảo luận và đồng thuận ý kiến đề xuất nên cho học sinh nghỉ thêm một tuần nữa.
Đồng ý với đề xuất này, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã quyết định cho học sinh nghỉ học đến hết tháng 2.
Học sinh Hà Nội sẽ quay trở lại trường học vào ngày hai tháng.
Ông Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh mục tiêu số 1 của thành phố Hà Nội là bảo vệ sức khỏe cho người dân và học sinh, sinh viên.
Bên cạnh đó, đề nghị khi học sinh quay trở lại trường học, các trường học phải có ít nhất một máy đo thân nhiệt.
Để đo nhiệt độ cho học sinh trước giờ vào học và khi hết giờ, đồng thời cần phải chuẩn bị đủ xà phòng, nước rửa tay.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng đề nghị thứ Bảy và Chủ nhật tuần này và tuần sau tiếp tục khử khuẩn, vệ sinh các lớp học.